Thưa quý vị, chạy ngược chiều trên đường cao tốc không chỉ vi phạm nghiêm trọng luật giao thông.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn thảm khốc. Mặc dù vậy, nhiều người điều khiển ô tô vẫn.
Bất chấp chạy ngược chiều. Hình ảnh sau đây về trường hợp hai ô tô chạy ngược chiều trên cao tốc.
Cần được xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm.
Đây là hình ảnh được camera hành trình của một phương tiện khi đang lưu thông trên cao tốc.
Nội Bài Lào Cai ghi lại, hai chiếc ô tô nối đuôi nhau chạy ngược chiều trên đường cao tốc.
Và dọi đèn pha vào những phương tiện đang lưu thông xuôi chiều.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, những hình ảnh trên được ghi nhận vào khoảng 3 giờ sáng.
Ngày 29 tháng 2, trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, nhiều người tham gia giao thông đã hốt hoảng.
Khi gặp tình huống này, dư luận bất bình bởi hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho chính người vi phạm.
Mà còn đe dọa an toàn giao thông cho những phương tiện lưu thông xuôi chiều.
Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông cần xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm với các phương tiện này.
Bên cạnh những tình huống vi phạm giao thông thể hiện ý thức kém của người điều khiển phương tiện.
Thì cũng xuất hiện những hình ảnh đẹp từ những bác tài thông thái khi giúp đỡ những phương tiện.
Vượt ẩu tránh tai nạn trong gang tấc như trong tình huống sau đây.
Theo trích xuất từ camera hành trình của một lái xe trên đường, nếu không có hành động cảnh báo.
Một tình huống đấu đầu giữa hai xe ngược chiều có thể xảy ra.
Trong khi đang lưu thông, chiếc xe tải này đã vượt ẩu.
Quan sát gương chiếu hậu, lái xe phía trước đã cố tình xi nhan trái cảnh báo.
Khiến cho chiếc xe tải lùi lại và tạt vào bên phải.
Đúng lúc này, chiếc xe container vụt qua, một tình huống nguy hiểm đã được lái xe có kinh nghiệm ngăn chặn.
Đây là hành động đẹp của tài xế xe container giúp cho xe tải tránh được tai nạn giao thông.
Giảm tốc độ và quan sát hai bên đường là điều hết sức quan trọng của các phương tiện khi qua các đoạn đường giao nhau.
Tuy nhiên, tài xế chiếc xe trong đoạn clip dưới đây dường như đã quên mất điều này.
Sự việc xảy ra ở ngã tư tại quận Hà Đông, Hà Nội và được camera hành trình ghi lại cho thấy.
Khi chiếc xe này đang đi qua ngã tư thì bất ngờ một chiếc xe khác lao đến với tốc độ nhanh từ bên trái.
Cùng lúc có một chiếc xe tải cũng lao đến từ phía đối diện mà không giảm tốc độ để quan sát.
Hậu quả, xe tải bị hất văng và xoay ngang, phần thùng của xe sau đó lao thẳng vào chiếc xe có gắn camera hành trình.
Từ tình huống này cho thấy vụ tai nạn này hoàn toàn có thể tránh được nếu các xe giảm tốc độ.
Và tài xế chú ý quan sát kỹ trước khi đi qua đoạn đường giao nhau.
Một clip được đăng tải trên mạng mới đây đã ghi lại cảnh chiếc xe chở phế liệu được nhiều người.
Ví là siêu to khổng lồ.